Thưa quý vị, vụ bé trai ở Thái Bình tử vong do bị bỏ quên trong xe ô tô đưa đón đang khiến dư luận không khỏi bàng hoàng.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh, tài xế Nguyễn Văn Lâm mới đi làm được một tuần thì xảy ra sự việc thương tâm.
Trong báo cáo gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Thái Bình cho biết.
6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, lái xe Nguyễn Văn Lâm và nhân viên đưa đón học sinh Phương Quỳnh Anh.
Trình độ đào tạo trung cấp dược, đón trẻ từ các gia đình đến trường mầm non Hồng Nhung 2.
Trong đó có bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Khoảng 17 giờ 30 phút, người thân đến đón nhưng không thấy Hát ở lớp mới báo cho nhà trường.
Tập trung tìm kiếm và phát hiện bé vẫn ở trên xe đưa đón, xe đỗ tại khuôn viên nhà trường.
Do lái xe không có mặt tại trường nên phải phạt.
Cửa xe đưa cháu đi cấp cứu.
Khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu, bệnh viện xác định bé đã tử vong.
Báo cáo nêu rõ, người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới.
Tài xế mới đưa đón học sinh từ 22 tháng 5 đến 29 tháng 5 năm 2024.
Phương tiện đưa đón là ô tô 29 chỗ do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cũng theo báo cáo, bố mẹ Hát đi làm xa nhà, bé ở với bà ngoại tại khu đô thị 4 năm xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Trường mầm non Hồng Nhung 2 là trường tư thục được thành lập vào năm 2022 do Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thành lập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố cấp phép hoạt động. Trường có 12 lớp với 272 trẻ.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh trực tiếp làm việc với Công an tỉnh.
Ubnd tp Thái Bình, các sở ngành liên quan yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Bà DTH, bà ngoại của cháu TGH kể, cháu H học tại trường mầm non Hồng Nhung 2 được hơn 2 năm với kinh phí hơn 3 triệu một tháng, bao gồm đưa và đón.
Vào sáng 29 tháng 5, sau khi đưa cháu lên xe đưa đón của trường, bà Hát tận mắt chứng kiến cháu ngoại ngồi sau ghế lái xe và nhiều năm qua cháu bà luôn ngồi ở vị trí đó.
Khi lên xe sức khỏe của cháu bình thường.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, khi người thân đến đón cháu thì mới biết sự cố đau lòng này.
Cũng theo bà ngoại nạn nhân, từ trước tới nay rất ít khi trường mầm non Hồng Nhung thực hiện việc ký bàn giao học sinh với giáo viên của xe đưa đón.
Thậm chí việc kết nối thông tin giữa phụ huynh và nhà trường về việc trẻ có đến lớp hay không đến lớp cũng không có.
Trong khi đó, ngày cháu Hát gặp nạn, gia đình bà không nhận được bất cứ thông tin gì từ nhà trường gửi về.
Cũng vào hôm 29 tháng 5, trường mầm non Hồng Nhung tổ chức tổng kết năm học tại sân trường nên có nhiều phụ huynh đến tham dự.
Theo người dân địa phương, gia đình cháu bé quê ở tỉnh Nam Định và sang Thái Bình ở trọ.
Bố mẹ cháu Hát đã ly hôn và hiện mẹ đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Cháu bé ở với bà cùng cậu. Hiện gia đình đang chờ mẹ cháu từ Đài Loan về để tổ chức tang lễ.
Trong báo cáo gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Thái Bình cho biết.
6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, lái xe Nguyễn Văn Lâm và nhân viên đưa đón học sinh Phương Quỳnh Anh.
Trình độ đào tạo trung cấp dược, đón trẻ từ các gia đình đến trường mầm non Hồng Nhung 2.
Trong đó có bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Khoảng 17 giờ 30 phút, người thân đến đón nhưng không thấy Hát ở lớp mới báo cho nhà trường.
Tập trung tìm kiếm và phát hiện bé vẫn ở trên xe đưa đón, xe đỗ tại khuôn viên nhà trường.
Do lái xe không có mặt tại trường nên phải phạt.
Cửa xe đưa cháu đi cấp cứu.
Khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu, bệnh viện xác định bé đã tử vong.
Báo cáo nêu rõ, người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới.
Tài xế mới đưa đón học sinh từ 22 tháng 5 đến 29 tháng 5 năm 2024.
Phương tiện đưa đón là ô tô 29 chỗ do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cũng theo báo cáo, bố mẹ Hát đi làm xa nhà, bé ở với bà ngoại tại khu đô thị 4 năm xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Trường mầm non Hồng Nhung 2 là trường tư thục được thành lập vào năm 2022 do Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thành lập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố cấp phép hoạt động. Trường có 12 lớp với 272 trẻ.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh trực tiếp làm việc với Công an tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình, các sở ngành liên quan yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Bà DTH, bà ngoại của cháu TGH kể, cháu H học tại trường mầm non Hồng Nhung 2 được hơn 2 năm với kinh phí hơn 3 triệu một tháng, bao gồm đưa và đón.
Vào sáng 29 tháng 5, sau khi đưa cháu lên xe đưa đón của trường, bà Hát tận mắt chứng kiến cháu ngoại ngồi sau ghế lái xe và nhiều năm qua cháu bà luôn ngồi ở vị trí đó.
Khi lên xe sức khỏe của cháu bình thường.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, khi người thân đến đón cháu thì mới biết sự cố đau lòng này.
Cũng theo bà ngoại nạn nhân, từ trước tới nay rất ít khi trường mầm non Hồng Nhung thực hiện việc ký bàn giao học sinh với giáo viên của xe đưa đón.
Thậm chí việc kết nối thông tin giữa phụ huynh và nhà trường về việc trẻ có đến lớp hay không đến lớp cũng không có.
Trong khi đó, ngày cháu Hát gặp nạn, gia đình bà không nhận được bất cứ thông tin gì từ nhà trường gửi về.
Cũng vào hôm 29 tháng 5, trường mầm non Hồng Nhung tổ chức tổng kết năm học tại sân trường nên có nhiều phụ huynh đến tham dự.
Theo người dân địa phương, gia đình cháu bé quê ở tỉnh Nam Định và sang Thái Bình ở trọ.
Bố mẹ cháu Hát đã ly hôn và hiện mẹ đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Cháu bé ở với bà cùng cậu. Hiện gia đình đang chờ mẹ cháu từ Đài Loan về để tổ chức tang lễ.
Rạng sáng ngày 30 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại nhà trọ 3 tầng có địa chỉ ở ngõ số 7, tổ 1, phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhớ lại thời điểm ngọn lửa bùng phát, nhiều nhân chứng đến nay vẫn chưa thôi ám ảnh.
Anh Nguyễn Quang Linh, 20 tuổi, sinh viên trường Đại học Đại Nam cho biết, khoảng hơn 5 giờ sáng ngày 30 tháng 5.
Anh đang ở trong phòng trọ trên tầng 2 cùng hai người bạn thì nghe thấy tiếng chi hô cháy.
Mở cửa kiểm tra, anh Linh phát hiện nhiều khói đen bốc lên.
Anh Linh chia sẻ.
Lúc này mọi người trong phòng rất hoảng loạn, nhớ ra nhà trọ đang thuê có lối thoát hiểm, được chuẩn bị sẵn nên anh cùng các bạn đi theo lối này và thoát ra khỏi vụ cháy an toàn.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ hỏa hoạn cho biết.
Buổi sáng cùng ngày, khi ông đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Ra ngoài quan sát, ông Nhân phát hiện khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Nhìn lên tầng 2 của căn nhà, ông thấy hai cô gái ôm theo chăn ra đứng ở ban công kêu cứu.
Ngay sau đó, ông Nhân gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân nói, khi lực lượng cứu hỏa đang đến, có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hà Đông cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đơn vị anh nhận được tin báo cháy nhà dân kết hợp cho thuê trọ ở phường Phú Lương, Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, anh cùng đồng đội nhanh chóng đến hiện trường.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện có nhiều người mắc kẹt bên trong căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết cùng ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái ngôi nhà một tầng bên cạnh, từ đó tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận tầng 3 của căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết kể lại, anh cùng mọi người đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa sắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3.
Khi tiếp cận các nạn nhân, họ rất hoảng sợ.
Cảnh sát sau đó đã chấn an nạn nhân rồi đưa ba người xuống dưới an toàn.
Trung úy Kết cho hay, điều khó khăn nhất khi tiếp cận hiện trường đó là ngôi nhà bị bao bọc bởi ô cửa sắt.
Khói từ vụ hỏa hoạn bốc lên rất nhiều, khiến cảnh sát khó tiếp cận được phía trong ngôi nhà.
Ngày 29 tháng 5, Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đơn vị đã tạm giữ hình sự Phạm Văn Hùng.
Sinh năm 1982, chú thôn 6, xã Bom Bo, huyện Bù Đăng, về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 5, ông Phạm Văn Hùng điều khiển xe mô tô biển số 93L.
20559 đến nhà người quen tại thôn 6, xã Đường 10, huyện Bù Đăng để uống rượu.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, ông Hùng điều khiển xe mô tô về nhà tại thôn 6 xã Bom Bo.
Khi đi đến đoạn đường liên xã thuộc khu vực ngã ba Chuồng Châu, thôn 6, xã Đường 10.
Ông Hùng gặp tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an xã Đường Mười do đại úy Trịnh Văn Trung làm tổ trưởng.
Đang làm nhiệm vụ tại đây.
Phát hiện Hùng vi phạm giao thông khi không đội mũ bảo hiểm, tổ tuần tra đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên ông Hùng đã cố tình vi phạm tăng ga bỏ chạy.
Thấy có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đã truy đuổi và yêu cầu ông Hùng dừng xe.
Nhưng ông này vẫn không chấp hành mà tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Khi về đến nhà, Hùng cố tình lái xe mô tô húc vào đại úy Trịnh Văn Trung khiến anh Trung té ngã.
Không những vậy, ông Hùng còn có hành vi cự cãi, thách thức, chửi bới, xúc phạm đại úy Trung và dùng tay tấn công anh Trung.
Nhận thấy hành vi hung hãn và chống đối của ông Hùng, tổ công tác đã báo cáo cho công an xã Bom Bo đến hỗ trợ.
Và đưa ông Hùng về trụ sở công an xã Bom Bo để làm việc.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao với vụ việc một cô gái tới nhà hàng khách sạn 5 sao ở Hà Nội gọi nhiều món đắt tiền.
nhưng ăn xong không chịu thanh toán hóa đơn 11 triệu đồng.
Liên quan đến sự việc này, mẹ của cô gái cho biết cô từng có thời gian bị trầm cảm phải điều trị tại bệnh viện.
Cụ thể, cô gái liên quan đến vụ việc trên là T, sinh năm 1993.
Mẹ của cô gái, bà NTN cho hay, con gái bà có tiền sử bị trầm cảm và phải điều trị tại bệnh viện ở Vĩnh Phúc từ năm 2019.
Sau đó, bệnh tình con gái bà ổn định nên được bác sĩ cho ra viện về nhà gia đình tự chăm sóc, quản lý và theo dõi.
Bà chia sẻ, về nhà được thời gian con lại bỏ đi, chúng tôi mất một thời gian mới tìm được.
Khi về nhà, chị T được gia đình chăm sóc.
Thấy con gái bệnh tình thuyên giảm, lại xin được công việc gần nhà nên bà N cũng mừng.
Cách đây khoảng 2 tháng, chị T xin gia đình cho xuống Hà Nội.
Để đi làm, đến nay chưa về nhà.
Bà N kể, gia đình bà không muốn cho con đi làm nhưng cháu vẫn trốn đi.
Trong khoảng thời gian này, bà vẫn hay nhắn tin hỏi han sức khỏe con.
Thấy con Bảo đi làm bà cũng mừng.
Chia sẻ về việc chị T gọi nhiều món đắt tiền ở nhà hàng của khách sạn 5 sao nhưng không thanh toán.
Bà N cho hay, khi xem được hình ảnh của con trên mạng, bà rất buồn.
Từ trước đến giờ, chị N thường xuyên đi ăn ở các cửa hàng và không trả tiền.
Người mẹ buồn bã cho biết thêm, bà đã nhiều lần phải mang tiền đi trả cho con.
Có lần hết 26 triệu đồng.
Sự việc diễn ra nhiều lần, đến giờ gia đình bà đã kiệt quệ.
Cũng theo bà N, chị T là con thứ hai trong nhà, chưa lập gia đình và đã tốt nghiệp đại học.
Vợ chồng bà N đang phải nuôi hai người con khác trong độ tuổi ăn học, gia đình không khá giả.
Sau vụ việc tại nhà hàng 5 sao, bà N không liên hệ được với con gái.
Hiện bà N đang nhờ lực lượng công an tìm kiếm con gái.
Bà nói, lần này khi tìm được sẽ không cho cô ra ngoài.
Bởi việc tiếp tục ăn uống không trả tiền làm ảnh hưởng tới những người kinh doanh buôn bán.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ thông tin.
Một cô gái tới nhà hàng của khách sạn 5 sao ở phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Gọi nhiều món ăn đắt tiền như bò wagyu, tôm hùm, rượu vang nhưng ăn xong không chịu thanh toán.
Đại diện công an phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội xác nhận.
Có sự việc cô gái vào gọi tôm hùm rượu vang ở một nhà hàng sang trọng trên địa bàn.
Khi công an tới, có sự chứng kiến của những người liên quan, xác định cô gái trên có tâm lý không bình thường.
Quá trình làm việc với công an, cô gái này lý giải có người mời đến nhà hàng này ăn.
Cô gái gọi đồ cho hai người ăn nhưng chờ mãi không thấy người kia đến.
Liên quan đến vụ án mua bán trái phép chất ma túy của bà Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Mới đây, gia đình chị Cao Thảo Loan, 30 tuổi, chị của nữ sinh giao gà.
Vừa có đơn đề nghị giám đốc thẩm bản án hình sự phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đối với vụ án này.
Trong đơn, gia đình chị Loan cho rằng bản án sơ thẩm và phúc thẩm mà tòa án các cấp đã tuyên với bà Trần Thị Hiền là không có căn cứ.
Không phù hợp với lời khai của các bị cáo tại tòa phúc thẩm, gây oan sai cho người vô tội.
Gia đình chị Loan khẩn cầu các cơ quan có thẩm quyền kháng nghị bản án sơ thẩm, phúc thẩm đã tuyên với bà Trần Thị Hiền.
Để hủy bản án này, điều tra lại, làm sáng tỏ vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa phúc thẩm diễn ra vào ngày 22 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh giao gà bị sát hại dịp Tết Nguyên đán.
2019. Giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên, xử phạt bà Hiền 20 năm tù về tội mua bán chất ma túy.
Hôm 23 tháng 5, chị Cao Thảo Loan cùng gia đình từ Điện Biên xuống Hà Nội, gõ cửa các cơ quan có thẩm quyền gửi đơn kêu cứu, kêu oan cho bà Trần Thị Hiền.
Trong đơn kêu cứu, gia đình chị Loan kính mong lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan pháp luật xem xét lại toàn bộ vụ án.
Để làm sáng tỏ, tránh gây oan sai cho người vô tội.
Bản án sơ thẩm thể hiện, năm 2017, Vì Thị Thu, 42 tuổi, là vợ bị cáo Vì Văn Toán.
một trong những hung thủ sát hại nữ sinh giao gà, đến khu vực biên giới mua hai bánh heroin với giá 90 triệu đồng một bánh.
Về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng một bánh.
Công cùng Lường Văn Hùng, 40 tuổi, trú tại tỉnh Điện Biên, đem ma túy bán cho Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng một bánh.
Ngoài ra, các bị cáo còn tổ chức sử dụng ma túy ở nhà Vì Văn Toán.
Liên quan vụ án nữ sinh CMG, con gái bà Trần Thị Hiền, bị sát hại vào Tết năm 2013.
Cơ quan tố tụng xác định do bị cáo Hiền không trả tiền nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công lên kế hoạch bắt giữ Dê để ép Hiền trả tiền.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức 30 Tết Nguyên đán, Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ Mường Thanh.
phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên, nhận diện nạn nhân vừa mua gà để lừa CMG chở gà tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị hành hung bất tỉnh rồi được đưa về nhà công.
Sau đó từ ngày bốn tháng 2 đến ngày bảy tháng 2 năm 2019.
Nhóm Công khống chế, giở trò xấu xa nhiều lần rồi sát hại nữ sinh này.
Bùi Thị Kim Thu, vợ của Bùi Văn Công, kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc.
Sát hại nữ sinh giao gà CMG biết việc này nhưng không tố cáo.
Sau khi tổ chức 9 phiên đấu thầu vàng nhằm kéo lùi chênh lệch giá vàng miếng SJC trong nước với giá vàng thế giới nhưng thất bại.
Ngân hàng Nhà nước công bố dừng đấu thầu vàng và quyết định sẽ bán trực tiếp vàng cho 4 ngân hàng thương mại nhà nước để bán cho người dân.
Ông Phạm Quang Dũng, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Nhằm đảm bảo thực hiện thành công mục tiêu bình ổn thị trường theo chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước sẽ thực hiện bán vàng trực tiếp cho bốn ngân hàng thương mại nhà nước để các ngân hàng này bán vàng trực tiếp tới người dân.
Ngân hàng Nhà nước sẽ bán vàng cho các ngân hàng vào ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Mức giá sẽ do Ngân hàng Nhà nước xác định căn cứ theo giá thế giới.
Phó thống đốc cho biết, mục tiêu của Ngân hàng Nhà nước là sớm thu hẹp chênh lệch giữa giá vàng trong nước với thế giới.
về mức phù hợp và bền vững.
Thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 9 phiên đấu thầu.
Cung ứng ra thị trường 48.500 lượng vàng SJC, tương đương 1,8 tấn vàng.
Tuy nhiên, mức chênh lệch giữa giá vàng miếng SJC trong nước và giá vàng thế giới vẫn ở mức cao, khoảng trên 20%.
Phó thống đốc nhận định, rõ ràng bên cạnh các yếu tố mang tính thị trường như quan hệ cung cầu.
Không loại trừ khả năng có các hành vi phạm pháp, thao túng, làm giá, gây mất ổn định thị trường vàng.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, hiện nhà điều hành đang phối hợp với Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và Thanh tra Chính phủ.
Tổ chức thanh tra việc chấp hành chính sách, pháp luật trong hoạt động kinh doanh vàng đối với các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Phó thống đốc khẳng định sẽ kiên quyết xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm pháp luật nếu có.
Về việc ngân hàng nhà nước bán vàng trực tiếp cho ngân hàng thương mại, Phó Thống đốc cho biết.
Các ngân hàng thương mại nhà nước với mạng lưới rộng khắp của mình đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện cần thiết để tổ chức bán vàng trực tiếp cho người dân có nhu cầu.
Ông Phạm Quang Dũng tự tin khẳng định, Ngân hàng Nhà nước có đủ khả năng và quyết để bình ổn thị trường.
Ông tin rằng chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới sẽ nhanh chóng được thu hẹp một cách bền vững.
Vì lẽ đó nên Phó Thống đốc khuyên người dân cần thận trọng khi tham gia giao dịch vàng thời điểm này để giảm thiểu rủi ro cho chính mình.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Vừa qua, ông Mai Thành Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bình Minh, thành phố Lào Cai cho biết.
Lực lượng công an đang điều tra vụ một nam giới tử vong khô cứng trong căn nhà liền kề.
Đến hiện tại vẫn chưa xác định được danh tính nạn nhân.
Theo ông Trung, dãy nhà liền kề nơi phát hiện nạn nhân khá vắng vẻ, bình thường không có người qua lại.
Đây có thể là nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong trong trạng thái khô cứng mới được phát hiện.
Hình ảnh từ hiện trường cho thấy người đàn ông trong tư thế nằm ngửa trên đệm trải ở sàn bê tông tầng 3.
Nạn nhân mặc quần áo dài, bên cạnh là chiếc chăn bông và đôi dép tổ ong.
Nạn nhân đã phân hủy, chỉ còn lại phần xương nên không thể nhận dạng.
Ông Trung thông tin thêm, một chi tiết đáng chú ý là tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện chiếc điện thoại di động.
Dựa theo cuộc gọi cuối cùng trong điện thoại, cơ quan chức năng nhận định có thể người đàn ông tử vong ngay sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Ngoài điện thoại, gần nạn nhân còn có một chiếc ví cất tấm ảnh và một ít tiền.
Trước đó khoảng 17 h ngày 28 tháng 5, người dân phường Bình Minh phát hiện một người đàn ông tử vong tại tầng 3 của dãy nhà liền kề Phú Hưng.
Dãy nhà xây thô chưa hoàn thiện trên đường 19 tháng 5 thuộc tổ 3 phường Bình Minh.
Công an đã phong tỏa hiện trường, tổ chức khám nghiệm và xác minh làm rõ vụ việc.
Ngày 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của nhóm 4 đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp giật điện thoại di động của nữ công nhân trong khu công nghiệp Biên Hòa 2, thành phố Biên Hòa.
Trước đó, lực lượng phá án đã bắt đối tượng gồm Đặng Dương Linh 28 tuổi, ngụ tỉnh Tiền Giang, Nguyễn Văn Thuận 30 tuổi, ngụ tỉnh An Giang.
Nguyễn Thanh Sang, 28 tuổi, ngụ tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Quang Thông, 36 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ một xe mô tô biển kiểm soát 68B1 65993 được các đối tượng sử dụng để gây án, 8 chiếc điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã rủ nhau đi cướp giật điện thoại di động của phụ nữ để ở túi quần chia ra ngoài khi tham gia giao thông.
Thuận cầm đầu nhóm đã thực hiện 7 vụ cướp giật điện thoại di động.
Trong đó, Thuận gây án chung với Sang 3 vụ, 4 vụ còn lại gây án chung với Linh.
Tài sản sau khi cướp giật, Thuận và đồng bọn đều bán cho Nguyễn Quang Thông, chủ một tiệm kinh doanh sửa chữa điện thoại di động tại khu phố 5A, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2024, đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa đã nhận được tin báo của một số bị hại là nữ công nhân bị hai đối tượng điều khiển xe mô tô ép sát giật điện thoại di động.
Khi một mình điều khiển mô tô tham gia giao thông trên địa bàn khu công nghiệp Biên Hòa 2 vào buổi sáng sớm.
Sau khi gây án, các đối tượng phóng xe bỏ chạy với tốc độ rất cao nên bị hại không nhìn thấy rõ biển số xe và đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, đồn công an khu công nghiệp đã phân công cán bộ chiến sĩ vào cuộc điều tra, truy xét và đã khoanh vùng được đối tượng nghi vấn.
Đồng thời báo cáo đề xuất ban lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa chỉ đạo đội cảnh sát hình sự cùng phối hợp truy bắt đối tượng đã gây án.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an tp Biên Hòa đang tích cực mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Và đề nghị những bị hại chưa trình báo nhanh chóng cung cấp thông tin cho cơ quan công an để sớm hoàn tất thủ tục hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đưa ra truy tố trước pháp luật.
Liên quan vụ cựu tiếp viên hàng không môi giới đi khách, bản án sơ thẩm xác định bị cáo Võ Thị Mỹ Hạnh phạm tội thuộc trường hợp không có tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Khi lượng hình, hội đồng xét xử cũng xem xét cho cô một số tình tiết giảm nhẹ.
Cuối tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử Võ Thị Mỹ Hạnh, 27 tuổi, cựu tiếp viên hàng không, tuyên phạt bị cáo 3 năm tù.
Theo hồ sơ vụ án, Mỹ Hạnh được nhận vào làm tiếp viên hàng không từ năm 2018 đến khoảng tháng 2 năm 2022.
Thời gian làm tiếp viên hàng không, một số đối tượng không rõ lai lịch trên mạng xã hội đã giới thiệu Hạnh đi khách với giá 20 ba mươi triệu đồng trên một lần.
Hạnh biết được nhiều nữ tiếp viên hàng không của các hãng đồng ý bán hoa nên khi khách có nhu cầu, Hạnh giới thiệu để hưởng lợi.
Tối ngày 9 tháng 8 năm 2023, Hạnh thỏa thuận giá đi khách, hẹn thời gian và địa điểm để môi giới cho bốn nữ tiếp viên vui vẻ với bốn khách nam với giá 74 triệu đồng, hưởng lợi 24 triệu đồng.
Hạnh đã nhận được 20 triệu đồng.
Khi các cặp đôi vui vẻ tại một khách sạn tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thì bị cảnh sát phát hiện.
Với hành vi làm trung gian cho các đối tượng mua hoa bán hoa để hưởng lợi nêu trên, Võ Thị Mỹ Hạnh bị truy tố xét xử về tội môi giới mại dâm thuộc trường hợp đối với hai người trở lên.
Tại tòa sơ thẩm, nữ bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc và xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho mình để có cơ hội sửa chữa làm lại cuộc đời.
Theo hội đồng xét xử cấp sơ thẩm, hành vi của bị cáo Hạnh gây nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến truyền thống đạo đức, nếp sống văn minh và thuần phong mỹ tục, gây mất trật tự xã hội.
Hạnh là người có đầy đủ năng lực nhận thức được hành vi của mình là trái pháp luật, nhưng với động cơ tư lợi bất chính, muốn có tiền tiêu xài, bị cáo bất chấp sự nghiêm cấm của nhà nước để cố ý phạm tội.

hạnh là người có đầy đủ năng lực nhận thức được hành vi của mình là trái pháp luật nhưng với động cơ tư lợi bất chính muốn có tiền tiêu xài bị cáo bất chính muốn có tiền tiêu xài bị cáo bất chính

hạnh là người có đầy đủ năng lực nhận thức được hành vi của mình là trái pháp luật nhưng với động cơ tư lợi bất chính muốn có tiền tiêu xài bị cáo bất chính